Quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán 2021, ngành đường sắt từng chứng kiến vé Tết ế kỷ lục.
Song tới Tết năm nay, không chỉ đường sắt, xe khách và hàng không cũng đang chứng kiến những kỷ lục buồn về ế vé.
Trước đây, việc canh mua vé máy bay, vé tàu xe cuối năm trở thành nhiệm vụ chính của những người con xa xứ.
Thế nhưng năm nay đã bước sang nửa cuối tháng 12, Tết Nguyên đán năm 2022 đã tới rất gần.
Nhưng hầu hết mọi người vẫn khá thờ ơ với vé Tết.
Từ đầu tháng 11 là mọi người bắt đầu háo hức gọi điện thoại hỏi vài hãng xe quen.
Lịch bán vé xe khách về Phú Yên dịp Tết Nguyên đáng.
Ai cũng mang tâm lý chọn mua vé sớm cho rẻ.
Thế nhưng năm nay, hỏi đến vé Tết ai cũng dửng dưng.
Vì tình hình dịch thế này không biết Tết có được về hay không, vì thế không dám mua sớm.
Năm nay vé máy bay mở theo kế hoạch ngắn.
Tới giữa tháng 11 vẫn chưa có hãng hàng không nào công bố bán vé Tết.
Chưa kể diễn biến dịch bệnh tại Hà Nội vẫn đang rất phức tạp.
Lỡ tới gần Tết mà đóng cửa sân bay hoặc thêm điều kiện cách ly các thứ thì khổ.
Gần tới ngày rồi mua, đó là tâm lý chung của mọi người.
Ông Nguyễn Anh Toàn, giám đốc công ty cổ phần Bến xe Hà Nội cho biết.
Dự kiến lượng khách đi qua lại các bến trong kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 sẽ không đông.
Dù lượng khách có tăng lên nhưng không vượt năng lực vận chuyển theo biểu đồ.
Vận hành tại các bến xe.
Theo ông Toàn, số ngày nghỉ Tết Nguyên đáng Nhâm Dần kéo dài 9 ngày.
từ ngày 29 tháng 1 tức ngày 27 tháng Chạp năm Tân Sửu.
đến hết ngày 6 tháng 2 năm 2022, tức ngày 6 tháng Giêng năm Nhâm Dần.
Tuy nhiên, do tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp ở nhiều tỉnh thành.
Dẫn đến việc còn hạn chế các phương tiện vận tải hành khách lưu thông.
Các ca f tăng nhanh nên tâm lý người dân lo ngại việc di chuyển bằng xe khách.
Vì vậy, ông Toàn đưa ra đánh giá.
Dự kiến lượng hành khách đi qua lại các bến xe sẽ không cao.
Dự kiến trong các ngày 21, 22 và ngày 26 đến 29 tháng Chạp.
Lượng khách trên các bến xe sẽ tăng 300% so với ngày thường.
Tuy nhiên, do thường ngày lượng khách thấp nên việc tăng lên của lượng hành khách.
Sẽ không vượt năng lực vận chuyển theo biểu đồ vận hành tại các bến xe.
Và bình quân lượng khách trên xe sẽ chỉ đạt 50% tải trọng thiết kế.
Cụ thể trong thời gian trên, tại bến xe Mỹ Đình.
Lượng khách qua bến khoảng 4 lượt một ngày.
Và lượt xe là 380 lượt một ngày.
Tại bến xe Giáp Bát là 4.200 lượt khách một ngày và 400 lượt xe một ngày.
Bến xe Gia Lâm là 1.600 lượt khách một ngày và 220 lượt xe một ngày.
Công ty tập trung đề nghị các doanh nghiệp vận tải trên tuyến chuẩn bị tốt phương tiện.
Để hoạt động theo biểu đồ và cơ bản không cần tăng cường phương tiện.
Nhìn nhận một số tỉnh thành đang tiếp tục có các yêu cầu giãn giảm.
Và dừng các tuyến trong vùng dịch màu đỏ. Ông Toàn cho rằng.
Công ty tiếp tục cập nhật các thông tin mới về hoạt động vận tải.
Để thông báo kịp thời đến hành khách.
Bên cạnh đó, công ty cổ phần bến xe Hà Nội chỉ đạo các bến xe phải phối hợp.
Với trung tâm y tế dự phòng địa phương, trực thường xuyên để kịp thời xử lý các sự cố xảy ra.
Tăng cường công tác thông tin tuyên truyền phòng chống dịch.
Yêu cầu các doanh nghiệp vận tải và hành khách trên bến thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch.
Công ty cổ phần Bến xe Hà Nội đề nghị các đơn vị vận tải chuẩn bị tốt về phương tiện vận tải.
Để phục vụ hành khách như đảm bảo chất lượng kỹ thuật phương tiện theo quy định hiện hành.
Xe chạy theo đúng đăng ký trên biểu đồ tuyến và biểu đồ xe tăng cường đã cam kết.
Đặc biệt đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín theo đúng quy định.
Như vậy có thể thấy, do tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Các ca f tăng nhanh, người dân sẽ có tâm lý lo ngại việc di chuyển bằng xe khách.
Nên dự kiến lượng hành khách đi lại qua các bến dịp Tết sẽ không cao.
Tết Nguyên đán năm 2021, ngành đường sắt từng chứng kiến vé Tết ế kỷ lục.
Tuy nhiên, Tết năm nay còn thê thảm hơn khi tới thời điểm này.
Các nhà ga vẫn vắng tanh, rất ít hành khách đến mua vé.
Bà Phạm Thị Anh Đào, trạm trưởng trạm vận tải đường sắt Hà Nội.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội cho biết, tính từ khi mở bán chính thức.
Ngày 15 tháng 11 đến 18 tháng 11, lượng vé bán ra trên hệ thống từ ga Hà Nội đi các ga.
Mới chỉ đạt hơn 300 vé, bằng 10 mười năm so với lượng vé bán ra cùng kỳ các năm trước.
Đây là con số rất thấp so với các đợt mở bán vé Tết nhiều năm nay.
Song cũng là kịch bản đã được dự báo trước.
Vài năm trở lại đây, người dân ít mua vé tàu sớm do lượng vé nhiều.
Ngoài tàu hỏa còn rất nhiều lựa chọn như ô tô, máy bay giá rẻ.
Đa số hành khách thường mua vé gần sát Tết nên lượng vé sẽ mở bán sớm không bán được nhiều.
Năm ngoái, sát Tết bất ngờ bùng dịch, hành khách ào ào.
Đến các ga trả vé, thì năm nay dịch kéo dài suốt cả năm khiến mọi người đều ngại mua vé Tết.
Dù vậy, kịch bản ế vé Tết cũng đã được ngành đường sắt dự báo từ sớm.
Cho diễn biến dịch năm nay rất phức tạp.
Ngoài tâm lý e ngại dịch, nhiều người dân tại các tỉnh cũng đã về quê.
Thời điểm hết giãn cách từ một vài tháng trước.
Mặt khác, năm nay cũng thiếu hụt lượng lớn hành khách là sinh viên của các trường đại học.
Do chưa nhập học.
Cũng theo bà Đào, hiện tại do khách đi tàu quá vắng.
Nên ngành đường sắt chỉ chạy hàng ngày hai đôi.
Tàu khách thống nhất tuyến Bắc Nam.
Dù vậy, mỗi chuyến xuất phát từ ga Hà Nội cũng chỉ có hơn 100 hành khách.
Chủ yếu đi chặng ngắn, xa nhất chỉ đến Vinh.
Tuyến Hà Nội Hải Phòng hàng ngày cũng chỉ chạy một đôi tàu khách.
Còn các tuyến và các tàu chặng ngắn khác đều không chạy tàu khách.
Tưởng rằng người dân ngại dịch phải đi lại, tiếp xúc với nhiều người.
Nên chuyển qua mua vé online.
Song ông Tạ Chương Chính, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên bến xe miền Đông, cho biết số lượng khách mua online.
Cũng gần như bằng không.
Theo ông, hiện có 16 tỉnh thành kết nối hoạt động lại các tuyến xe khách.
Tới bến xe miền Đông.
Bình quân mỗi ngày xuất bến 150 đến 170 chuyến xe, mỗi chuyến chỉ có 5 đến 6 khách.
So với giai đoạn bình thường trước dịch, lượng xe xuất bến chỉ đạt 12.
Hành khách chỉ đạt 5%.
Vì số lượng khách quá ít như vậy, việc đưa xe vào hoạt động của các doanh nghiệp.
Cũng rất hạn chế, tần suất thấp, ít.
Dự báo lượng khách trong thời gian tới.
Cũng sẽ khó bởi không ai tính trước được dịch bệnh.
Do đó, kế hoạch năm nay chủ yếu là ứng phó với dịch.
Bến xe miền Đông cũng đang phối hợp với các doanh nghiệp vận tải.
Để xây dựng phương án phục vụ người dân dịp Tết.
Về cơ bản thì các doanh nghiệp đều sẵn sàng, chỉ cần có khách là chạy lại ngay.
Dự kiến trong thời gian tới, nếu tình hình dịch bệnh ổn hơn.
Lượng khách đi lại nhiều hơn so với hiện tại.
Thì sẽ bắt đầu mở bán vé Tết từ ngày 30 tháng 11 âm lịch.
Ông Chính thông tin.
Có về quê ăn Tết hay không?
Đi xe khách liệu có lây nhiễm COVID-19 hay không?
Đi xe máy liệu có an toàn?
Là những trăn trở của những người con xa quê trong dịp Tết năm nay.
Đường về quê ăn Tết của những người con xa quê dường như gian nan và khó khăn hơn.
Do tình hình dịch bệnh còn căng thẳng ở nhiều địa phương, nhất là các tỉnh phía Bắc.
Nhiều nỗi lo chồng chất có thể ảnh hưởng đến chuyến hồi hương đầy cảm xúc này.
Vì khả năng lây nhiễm COVID-19 vẫn còn.
Nhiều người ngần ngại không dám chọn đi xe khách, xe đò hay tàu hỏa.
Số người mong ước về quê không hề giảm.
Sau một năm nhiều khó khăn và mất mát.
Đoàn viên bên gia đình có lẽ là khao khát lớn nhất của những người con đi làm ăn xa.
Tết năm 2022 chính là cơ hội để mọi người đón thời khắc giao thừa.
Cùng những người yêu thương sau nhiều tháng dài sống trong giãn cách xã hội.
Sau thời gian dịch bệnh khó khăn.
Nhiều gia đình nhỏ nghĩ tới việc không về quê để giảm chi phí.
Tiền tàu xe, tiền ăn uống trên đường là khoản chi phí lớn khiến nhiều người lo lắng.
Một số người nghĩ tới chuyện chạy xe máy về nhà.
Cho tiết kiệm, lại phải tính đến tiền xăng, ăn uống dọc đường, tiền nhà nghỉ v v.
Trải qua một năm nhiều khó khăn.
Cắt giảm các chi phí không cần thiết là cách nhiều gia đình chọn để đón Tết năm nay.
Biến thể Omicron bắt đầu lây lan trên thế giới.
Một số gia đình lo sợ về sự an toàn dịch tễ.
Sợ lây bệnh nếu phải đi lại dài ngày hoặc đem bệnh về cho người nhà.
Ngoài ra, các tỉnh thành cũng có chính sách giãn cách xã hội hay kiểm soát phương tiện khác nhau.
Họ lo sợ có thể chuyến đi không an toàn.
Hoặc bị hạn chế di chuyển qua lại giữa các tỉnh thành.
Số tiền ít ỏi chắt chiu ăn Tết lại tiêu hết vào những chi phí rủi ro giữa hành trình.
Có thể thấy, dù đây là kỳ nghỉ lễ quan trọng đối với mỗi người dân Việt Nam.
Nhưng do tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Các ca F0 tăng nhanh dẫn tới tâm lý e ngại của người dân.
Khi sử dụng phương tiện vận chuyển bằng xe khách.
Thêm vào đó, một số tỉnh thành phố vẫn còn hạn chế các phương tiện vận tải hành khách lưu thông.
Có thể tính trước phương án năm nay vận tải hành khách vẫn ế ẩm.
Tuy nhiên, an toàn về sức khỏe vẫn là điều quan trọng nhất.
Vì dù đi đâu, bà vẫn nhớ về quê hương.
Chúc các bạn năm mới sức khỏe, vạn sự như ý.